Tại Hà Tĩnh lại tiếp tục xảy ra cháy rừng dữ dội. Cụ thể vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua, một đám cháy rừng bất ngờ tại khu rừng Con Chua, thôn 1 xã Xuân Phúc, huyện Hương Sơn.
Nắng nóng gay gắt, thảm thực bì dày nên lửa bùng phát nhanh và lan tới nhiều khu vực.
Khi đám cháy tại xã Sơn Phúc chưa kịp tắt thì ngọn lửa đã tiếp tục lan tới địa phận xã Sơn Trường bên cạnh, cũng thuộc huyện Hương Sơn, gần các hộ khu vực lân cận cạnh khu rừng.
Vì đám cháy bùng phát vào ban đêm cùng với gió nam thổi mạnh khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Theo cơ quan chức năng, đây là vụ cháy rừng keo do người dân đốt thực bì keo để trồng mới.
Hiện chưa thống kê được diện tích rừng bị cháy, nhưng may mắn không có thiệt hại về người và tài sản.